Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm chủ trì buổi lễ. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên.